Chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, trong những ngày qua tại Quảng Ninh, sau khi triển khai nghị quyết 128 của Chính phủ về việc quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, lượng người làm thủ tục qua các chốt kiểm soát của địa phương này tăng đột biến, trung bình đạt khoảng 20.000 người mỗi ngày. Thông tin từ Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh cho biết,
Kể từ khi triển khai nghị quyết 128 của Chính phủ về việc quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Lượng người làm thủ tục qua các chốt kiểm soát của địa phương này tăng mạnh, trung bình khoảng 20.000 người mỗi ngày.
Số phương tiện đường bộ vào địa bàn tỉnh tăng 38%, số người tăng 42% so với thời điểm trước đó.
Trong đó, số lượng xe khách tăng 200%, xe tải hàng hóa tăng 12%, doanh thu vận tải tăng 11,5%.
Dù lượng người và phương tiện vào tăng đột biến, nhưng không xảy ra tình trạng ùn ứ do người dân chỉ phải khai báo y tế qua PC Covid.
Để tạo thuận lợi hơn nữa cho người dân, các cơ quan chức năng cho lắp hệ thống quét mã vạch ngay giữa đường, để ngồi trên xe cũng có thể quét mã, khai báo y tế.
Trong số những người vào Quảng Ninh, có không ít công dân Quảng Ninh từ miền Nam trở về.
Dự kiến, công dân Quảng Ninh từ một số tỉnh thành, trong đó có một số địa phương ở miền Nam, sẽ tiếp tục trở về quê trong những ngày tới.
Trong số người di chuyển từ địa phương khác đến Quảng Ninh, có nhiều trường hợp đi về từ các địa phương, khu vực có dịch vừa hết giãn cách, nhất là các địa phương có số ca mắc COVID-19 cao.
Sau khi đi qua chốt kiểm soát thông tin phòng chống dịch của tỉnh, thực hiện hành trình di chuyển phức tạp, thay đổi nhiều phương tiện giao thông, tiếp xúc nhiều người, nhiều nơi trước khi về nơi cư trú, gây khó khăn cho công tác xác minh, truy vết dập dịch.
Trước tình hình này, tỉnh Quảng Ninh đã khẩn trương ban hành văn bản hỏa tốc, khắc phục sơ hở trong phòng chống dịch.
Tỉnh Quảng Ninh đã ban hành văn bản hỏa tốc số 7480 về việc triển khai y tế đối với người vào Quảng Ninh từ các địa phương cấp độ dịch 3 và 4.
Đây là động thái nhằm khắc phục một số sơ hở trong công tác kiểm soát người về từ vùng dịch tại tỉnh này.
Theo văn bản số 7415 trước đó, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố chủ động theo dõi chặt chẽ người về từ các địa phương, khu vực có dịch vừa hết giãn cách.
Nhất là các địa phương có số ca mắc covid mười chín cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Đồng Nai, Long An. Thực hiện xét nghiệm, cách ly theo dõi sức khỏe theo đúng chỉ đạo của Bộ Y tế.
Đồng thời, căn cứ tình hình thực tiễn để cách ly tại nơi tập trung hoặc là chuyển quyết định cách ly tại nhà với yêu cầu đảm bảo phòng chống dịch, không để lây nhiễm ra cộng đồng.
Cụ thể, đối với người đến từ địa bàn có dịch, địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc là vùng cách ly y tế.
Người tiếp xúc gần F1 nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine, trong đó liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày.
Và không quá 12 tháng tính đến thời điểm đến về địa phương.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín, có giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín hoặc giấy ra viện không quá 6 tháng tính đến thời điểm đến và về địa phương.
Phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày đến và về địa phương.
Luôn thực hiện 5K và thực hiện xét nghiệm hai lần vào ngày đầu và ngày thứ bảy.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 thì xử trí theo quy định.
Những người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Phải thực hiện cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú 14 ngày kể từ ngày đến về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 14 ngày tiếp theo.
Thực hiện xét nghiệm 3 lần vào ngày đầu, ngày thứ bảy và ngày thứ 14 trong thời gian cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 thì xử trí theo quy định.
Tuy nhiên, qua kiểm tra tình hình, lực lượng chức năng tỉnh phát hiện vẫn còn hiện tượng người đi về từ các địa phương.
Khu vực có dịch vừa hết giãn cách.
Là các địa phương có số ca mắc covid mười chín cao, sau khi đi qua chốt kiểm soát thông tin phòng chống dịch của tỉnh.
Thực hiện hành trình di chuyển phức tạp, thay đổi nhiều phương tiện giao thông.
Tiếp xúc nhiều người, nhiều nơi trước khi về nơi cư trú, gây khó khăn cho công tác xác minh, truy vết, dập dịch.
Để khắc phục các sơ hở kể trên, Quỹ ban tỉnh ra văn bản hỏa tốc số 7480 yêu cầu.
Bên cạnh việc thực hiện nghiêm các biện pháp theo văn bản đã chỉ đạo của Ủy ban tỉnh.
Chủ tịch quỹ ban các huyện, thị xã, thành phố có chốt kiểm soát thông tin ra vào tỉnh.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng kiểm tra chặt chẽ tất cả các trường hợp trở về từ vùng cấp 4.
Và từ các địa phương, khu vực có dịch vừa hết giãn cách, nhất là các địa phương có số ca mắc Covid-19 cao.
Cụ thể, thực hiện khai báo y tế đầy đủ, thông tin ngay để chính quyền địa phương nơi trở về.
Thực hiện quản lý, xét nghiệm theo quy định.
Sau khi có ý kiến xác nhận tiếp nhận của chính quyền địa phương nơi trở về.
Lực lượng tại chốt kiểm soát cho người di chuyển về địa phương.
Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với quỹ ban các huyện, thị xã, thành phố.
Thống nhất phương tiện đủ điều kiện đưa các trường hợp nêu trên từ các chốt kiểm soát thông tin.
Phòng chống dịch về địa phương đảm bảo an toàn cho cộng đồng và cho người về.
Sở Thông tin và Truyền thông, Trung tâm Truyền thông tỉnh, Quỹ ban các huyện, thị xã, thành phố.
Tăng cường công tác tuyên truyền để người dân từ các địa phương, khu vực có dịch vừa hết giãn cách.
Nhất là các địa phương có số ca mắc covid mười chín cao trước khi trở về.
Phải liên hệ với chính quyền địa phương cấp xã để nắm thông tin, phối hợp đón và quản lý.
Khi trở về địa phương phải thực hiện nghiêm việc khai báo y tế, hạn chế tiếp xúc.
Và các quy định phòng chống dịch để đảm bảo an toàn cho gia đình và cả cộng đồng.
Thưa quý vị, mặc dù đang dần chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Thế nhưng với dòng người đổ về Quảng Ninh ngày mùa đông.
Tỉnh này cũng đang ghi nhận một số ca nhiễm COVID-19 mới trên địa bàn.
Trong sáng ngày 22 tháng 10, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ninh.
Ông Ninh Văn Chủ cho biết hai ca F được xác định là anh PDL sinh năm 1977.
Và con trai có tên PDGL sinh năm 2007, cùng trú ở tổ 2 khu 10.
Phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long, trở về từ Bình Dương vào ngày 19 tháng 10.
Đi cùng đoàn với F tại thành phố Móng Cái.
Sau khi di chuyển cùng đoàn người tới đèo Hải Vân, thành phố Đà Nẵng.
Bố con anh L cùng với 43 người khác thuê xe 45 chỗ.
Và xe tải riêng chở xe máy từ hầm Hải Vân về đến chốt tại huyện Thường Tín.
Thành phố Hà Nội vào 11 h ngày 19 tháng 10, nghỉ ngơi tại chỗ khoảng 4 tiếng.
Sau đó, bố con anh L cùng với 6 người đi xe máy về Quảng Ninh qua các tỉnh thành phố Hà Nội.
Bắc Ninh, Hải Dương đều có công an dẫn đường.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh ở thị xã Đông Triều.
Hai bố con anh L lên taxi về nhà ở và không nhớ biển số xe.
Đến 22 h ngày 19 tháng 10, về nhà tại tổ 2 khu 10 phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long.
Được người nhà mở cửa chờ sẵn, có tiếp xúc, giữ khoảng cách, sau đó lên phòng riêng để cách ly.
Sáng ngày 20 tháng 10, chị VTL sinh năm 1979 là vợ anh L lên trạm y tế phường Hồng Hải khai báo cho chồng và con trai.
Trung tâm Y tế tp Hạ Long lấy mẫu xét nghiệm PCR và kết quả lần một âm tính với SARS-CoV-2.
Đồng thời đưa hai trường hợp này vào khu cách ly tập trung 360 Hoành Bồ ngày 21 tháng 10.
Đến 3 giờ ngày hôm nay, kết quả xét nghiệm PCR của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ninh.
Khẳng định hai trường hợp này dương tính với SARS-CoV-2.
Thành phố Hạ Long đang triển khai các biện pháp chống dịch khẩn cấp, phong tỏa nhà ở của gia đình.
Truy vết các F1 và tạm thời cho toàn thể học sinh trường trung học phổ thông Hòn Gai nghỉ học.
Nơi con gái của anh BDL đang học tập kể từ ngày 22 tháng 10 cho tới khi có thông báo mới.
Như vậy, đến nay Quảng Ninh đã có 3 ca Covid-19 từ Bình Dương trở về.
Sau gần một tháng tỉnh này không xuất hiện ca Covid-19 mới trong cộng đồng.
Trước đó vào ngày 21 tháng 10, một người quê thành phố Móng Cái.
Tỉnh Quảng Ninh từ Bình Dương trở về được xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Hành trình của người này về quê lúc thì đi xe máy, lúc thì đi ô tô với nhiều người.
Và qua các chốt đều khai báo y tế.
Đến Hạ Long, người này thuê riêng một xe ô tô để về nhà tại Móng Cái.
Thưa quý vị, là một trong những địa phương triển khai tiêm vaccine sớm nhất của cả nước.
Quảng Ninh đã có một thời gian dài.
Không xuất hiện ca mắc mới. Thế nhưng trước diễn biến khó lường của dịch bệnh,
Đặc biệt là khi dòng người nhiều nơi đổ về địa phương này càng ngày càng đông.
Tỉnh Quảng Ninh đã có những biện pháp, văn bản ứng phó kịp thời để hạn chế tối thiểu rủi ro có thể xảy ra.
Những thông tin mới nhất về tình hình phòng chống dịch COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị trong những chương trình tiếp theo.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Quý vị cũng đừng quên ấn like, subscribe kênh của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại.